Thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ lãnh đạo lực lượng công an tập trung triển khai các biện pháp bảo vệ an ninh quốc gia.
Đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch phản động, không để các đối tượng có điều kiện hoạt động.
Đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, củng cố vững chắc nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, để phát huy được tiềm năng, lợi thế của mỗi vùng và cả nước.
Bên cạnh những chủ trương chính sách phát triển chung cho cả nước, cũng cần phải có các chủ trương chính sách phát triển cụ thể, sát hợp, phù hợp với từng vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh phải nhận thức và giải quyết thật đúng, thật tốt mối quan hệ giữa phát triển vùng và phát triển chung của cả nước.
Cả nước vì vùng và vùng vì cả nước, xác định rõ vai trò, vị trí, chức năng, nhiệm vụ của các ban bộ ngành trung ương, của các địa phương trong vùng.
Để xác định rõ trách nhiệm quyền hạn của từng cơ quan đơn vị trong việc tổ chức thực hiện có hiệu quả nghị quyết theo đúng tinh thần, đúng vai, thuộc bài.
Khơi dậy và phát huy mạnh mẽ hơn nữa truyền thống cách mạng, lòng yêu nước, tinh thần chủ động sáng tạo, ý thức tự lực tự cường và khát vọng vươn lên.
Của cán bộ đảng viên và nhân dân các địa phương trong vùng, quyết tâm vượt lên chính mình, khắc phục tư tưởng bằng lòng, trung bình chủ nghĩa.
Không cam chịu đói nghèo, thua kém các tỉnh khác, vùng khác, cũng không ỷ lại vào cấp trên hay chỉ dựa dẫm vào chỗ khác.
Phải nêu cao tinh thần độc lập tự chủ, ý chí tự vươn lên, đồng thời tăng cường sự hỗ trợ của Trung ương, sự hợp tác giúp đỡ của các ngành, các địa phương trong cả nước.
Để phát triển kinh tế vùng thật nhanh và bền vững hơn, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế vùng đạt mức cao hơn mức bình quân chung của cả nước.
Trên cơ sở từng bước đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đề nghị các cơ quan ở trung ương phải tăng cường phối hợp với hội đồng vùng và các địa phương trong vùng.
Khẩn trương xây dựng, hoàn thiện, ban hành và triển khai thực hiện luật pháp, chính sách ưu tiên.
Có tính đặc thù cho phát triển vùng.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút và sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Ưu tiên bố trí nguồn vốn ngân sách nhà nước kết hợp với huy động các nguồn lực trong xã hội cho đầu tư phát triển.
Các công trình trọng điểm có sức lan tỏa, giải quyết các vấn đề phát triển vùng và liên vùng, phát triển vùng toàn diện.
Cả về kinh tế, văn hóa, xã hội gắn với bảo đảm quốc phòng, an ninh nơi địa đầu của Tổ quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu ngay sau hội nghị này, căn cứ vào nghị quyết và kế hoạch của Bộ Chính trị.
Sự chỉ đạo hướng dẫn của các ban đảng trung ương và các cơ quan cấp trên, các cấp ủy và tổ chức đảng ở trung ương.
Và các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị trong toàn hệ thống chính trị của các địa phương trong vùng.
Cần khẩn trương xây dựng kế hoạch hành động, chương trình học tập, quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết.
Gắn với tiếp tục đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các tỉnh.
Thưa quý vị, sau 3 ngày diễn ra với nhiều hoạt động sôi nổi và hấp dẫn, Hội báo toàn quốc năm 2022 với chủ đề.
Đoàn kết, chuyên nghiệp, hiện đại và nhân văn đã bế mạc vào chiều ngày 15 tháng 4 tại Bảo tàng Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã đến dự.
Chúc mừng, động viên ban tổ chức và những người làm báo cả nước.
Dự buổi lễ còn có đông đảo các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành, lãnh đạo các địa phương.
Lãnh đạo các cơ quan báo chí cùng đông đảo các nhà báo, sinh viên các trường báo chí và độc giả.
Với tầm vóc và quy mô lớn, nhiều hoạt động phong phú, Hội báo toàn quốc 2022 đã thu hút sự tham gia.
Nhiệt tình của 106 đơn vị đến từ các cấp hội trong cả nước và cơ sở đào tạo báo chí.
Đây là sự kiện báo chí lớn nhất cả nước, là cuộc hội tụ nghề nghiệp, văn hóa tinh thần đặc sắc.
Của những người làm báo và công chúng, tôn vinh và động viên những người làm báo cả nước.
Ban tổ chức đã trao hàng trăm giải thưởng thuộc các hạng mục bìa báo Tết ấn tượng.
Giao diện báo điện tử ấn tượng, chương trình phát thanh, chương trình truyền hình ấn tượng.
Ngoài ra còn có giải ấn tượng báo chí 2022 dành cho tập thể hoặc cá nhân tổ chức sự kiện.
Hoạt động hấp dẫn có dấu ấn trong khuôn khổ hội báo. Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an.
Vinh dự đạt giải C, giao diện báo điện tử ấn tượng. Có thể thấy, qua 5 lần tổ chức.
Hội báo toàn quốc đã thực sự là ngày hội của những người làm báo, tôn vinh những thành quả.
Hoạt động báo chí là diễn đàn giao lưu báo chí với công chúng, nơi gặp gỡ giữa những người.
Làm báo trong cả nước sau một năm lao động cống hiến.
Hội báo toàn quốc năm 2022 đã nhận được sự quan tâm của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và được đông đảo công chúng quan tâm.
Chiều nay, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến.
Tham quan khu trưng bày của Liên chi Hội Nhà báo Bộ Công an và một số cơ quan báo chí lớn.
Tại hội nghị toàn quốc 2023.
Tham quan hội báo toàn quốc năm 2022, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ghé thăm khu trưng bày chuyên đề.
Năm báo Le Paria người cùng khổ. 100 năm trước, người thanh niên yêu nước Nguyễn Ái Quốc.
Đã cùng các nhà hoạt động cách mạng quốc tế đến từ các nước thuộc địa khác của Pháp.
Như Algeria, Tunisia, Maroc, lập Hội Liên hiệp thuộc địa và xuất bản ngay tại Paris tờ báo Le Paria.
Tại khu trưng bày của Hội Nhà báo Việt Nam, Báo Nhân dân, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Thông tấn xã Việt Nam, Khối báo chí Quốc hội, Khối báo chí Quân đội Nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã gửi lời chúc tốt đẹp.
Đến các đồng chí lãnh đạo Hội Nhà báo Việt Nam, lãnh đạo cơ quan báo chí và chúc các đồng chí.
Luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đồng thời gửi lời cảm ơn tới các cơ quan thông tấn báo chí thời gian qua đã quan tâm ủng hộ.
Phối hợp hiệu quả với lực lượng công an nhân dân trong việc thông tin tuyên truyền.
Cổ vũ những chủ trương chính sách và các hoạt động liên quan của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Tham quan khu trưng bày của Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trò chuyện thân mật.
Và dành lời biểu dương khích lệ những người làm báo Công an Nhân dân.
Ghi nhận đánh giá cao thành tích các mặt công tác mà báo chí Công an Nhân dân đạt được thời gian qua.
Đóng góp vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phản ánh thông tin phong phú, đa dạng, kịp thời, nhân văn và ý nghĩa tới đông đảo công chúng.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới lực lượng báo chí Công an Nhân dân cần tiếp tục phát huy.
Những ưu điểm, các mặt tích cực để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao cho, tiếp tục là lực lượng tiên phong trên mặt trận thông tin.
Truyền thông về an ninh quốc gia, chủ quyền dân tộc, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt lãnh đạo Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an, Trung tướng Mai Văn Hà.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Chủ tịch Liên tri hội Nhà báo Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã quan tâm động viên, trực tiếp chỉ đạo các mặt công tác.
Của báo chí Công an Nhân dân, đồng thời bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của đồng chí Thứ trưởng đối với công tác thông tin tuyên truyền báo chí trong thời gian tới.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an, vào sáng nay tại Hà Nội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp.
Công dân định kỳ tháng 4 năm 2022.
Tại buổi tiếp, các công dân có khiếu nại tố cáo đã tóm tắt nội dung vụ việc và cung cấp tài liệu.
Chứng cứ có liên quan để chứng minh. Trên cơ sở lắng nghe, tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại.
Tố cáo của công dân, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng kết luận những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền.
Trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương, lãnh đạo Bộ Công an giao thanh tra Bộ.
Tiếp nhận đơn và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an, sẽ hướng dẫn công dân gửi đơn.
Đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết, đồng thời căn cứ vào hồ sơ giải quyết vụ việc, kết quả tiếp công dân.
Của Thứ trưởng tại buổi tiếp, Thanh tra Bộ Công an xây dựng văn bản trình ký lãnh đạo bộ ban hành theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời theo dõi đôn đốc cơ quan, tổ chức và cá nhân có liên quan thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Qua thực hiện công tác tiếp công dân định kỳ nhằm nâng cao trách nhiệm của thủ trưởng công an các cấp và cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong công tác tiếp dân, tiếp nhận, xử lý và giải quyết dứt điểm nội dung khiếu nại tố cáo của công dân liên quan đến thẩm quyền.
Trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an, đảm bảo khách quan, công khai, dân chủ, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân thực hiện quyền khiếu nại tố cáo của mình.
Theo đúng quy định của pháp luật. Định kỳ vào ngày 15 hàng tháng, lãnh đạo Bộ Công an sẽ tiếp công dân tại địa điểm tiếp công dân của Bộ Công an.
Cũng trong sáng nay, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao tặng huân chương dũng cảm.
Cho Đại úy Thái Ngô Hiếu, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Đồng Nai.
Người đã dũng cảm cứu sống bốn người bị đuối nước tại Bà Rịa Vũng Tàu hôm 10 tháng 4.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long cho biết, Huân chương Dũng cảm là phần thưởng cao quý của nhà nước.
Tặng thưởng cho cá nhân có hành động dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, cứu người, cứu tài sản của nhà nước, của nhân dân.
Phần thưởng cao quý này không chỉ là niềm vinh dự đối với cá nhân đại úy Thái Ngô Hiếu.
Mà còn là niềm vinh dự, tự hào đối với toàn lực lượng công an nhân dân.
Đây còn là thành quả tốt đẹp của quá trình rèn cán, luyện quân mà Công an Đồng Nai đã kiên trì, nỗ lực, quyết tâm thực hiện trong thời gian qua.
Tôi nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng đồng chí Thái Ngô Hiếu, chúc mừng Công an tỉnh Đồng Nai đã rèn luyện.
Đào tạo những cán bộ chiến sĩ có lòng dũng cảm, nhiệt huyết cách mạng.
Sẵn sàng xả thân vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Hành động anh hùng, dũng cảm giữa đời thường đã giúp cho bốn gia đình.
Bốn dòng họ tránh khỏi được những thương đau, mất mát, góp phần mang lại cho xã hội một cuộc sống bình yên, hạnh phúc.
Và làm lan tỏa mạnh mẽ trong toàn xã hội về hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhân dịp này, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Phát động đợt thi đua trong toàn lực lượng công an nhân dân học tập noi gương về tinh thần trách nhiệm và lòng dũng cảm của Đại úy Thái Ngô Hiếu.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục tăng cường và phát huy kết quả tích cực của công tác đào tạo.
Rèn luyện cán bộ chiến sĩ, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy, tinh nhuệ.
Xứng đáng là lá chắn thép, thanh bảo kiếm, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
đồng chí thứ trưởng đề nghị công an nhân dân học tập nôi gương về tinh thần trách nhiệm và lòng dũng cảm của đại úy thái ngô hiếu